Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 26 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết đã có 2.006 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay 17 bệnh nhân mắc COVID-19 ở mức độ nặng điều trị tại bệnh viện hồi sức 1.000 giường đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Về số người nhiễm COVID-19 mới, đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam có thêm 5.174 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 4.283 ca.
Còn Hà Nội có 81 ca, tổng số ca mắc trong ngày là 7.882 ca.